Lại thêm một vụ việc nghiêm trọng vì biến chứng thẩm mỹ do tiêm filler không đúng cách vừa được.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương tiếp nhận, bệnh nhân nữ mới chỉ 13 tuổi đã bị mù mắt do tiêm filler nâng mũi.
Theo gia đình bệnh nhi, cháu nghe theo lời giới thiệu của bạn bè nên đã đến spa quen biết để.
Tiêm filler nâng mũi với giá 2 triệu đồng và được trả góp. Khoảng 30 phút sau tiêm xuất hiện triệu.
Chứng đau mắt bên phải, thị lực giảm dần, đau đầu nhiều và buồn nôn. Lúc này cháu mới nhờ người gọi.
Gia đình đến và đưa đến Bệnh viện Mắt Trung ương cấp cứu. Tại đây, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi mắt.
Phải bị mất thị lực hoàn toàn, kèm theo hoại tử một số vùng da trên mặt như trán và gốc mũi. Sau.
Đó bệnh nhi được chuyển đến Bệnh viện Gia Liễu Trung ương để điều trị. Theo thống kê của bệnh.
Viện Gia Liễu Trung ương, trong 2 năm trở lại đây, bệnh viện đã tiếp nhận xử lý khoảng 10 ca.
Biến chứng sau tiêm filler, trong đó có 2 trường hợp mất hoàn toàn thị lực một bên. Một số trường.
Hợp khác có hoại tử. Các bác sĩ một lần nữa khuyến cáo người dân nên đến những cơ sở uy tín để thực.
Hiện làm đẹp và chỉ thực hiện can thiệp bởi các bác sĩ chuyên khoa được đào tạo và được cấp phép thực hiện.